Vừa qua tại phiên họp thường trực chính phủ về chính sách bảo đảm an sinh xã hội.
Cho người bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Chính phủ đã đề xuất một số gói hỗ trợ an sinh xã hội.
Đối với một số trường hợp đối tượng là hộ nghèo.
Người mất việc do Covid-19 nhằm bảo đảm đời sống cho người dân.
Ở mức cơ bản tối thiểu.
Theo dự kiến, tổng số tiền hỗ trợ ước tính ban đầu.
Vào khoảng 28.000 đến 30.000 tỷ đồng.
Huy động từ ngân sách trung ương và địa phương.
Dự tính mức hỗ trợ trực tiếp hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Là 1 triệu đồng một hộ một tháng.
Trước mắt hỗ trợ 3 tháng, tháng 4, tháng 5, tháng 6.
Hỗ trợ cho một bộ phận đối tượng bảo trợ xã hội.
Người có công với mức hỗ trợ là 500.000 đồng một người một tháng.
Người lao động có hợp đồng làm việc với doanh nghiệp.
Nhưng phải nghỉ việc, làm việc bán thời gian.
Nghỉ không lương, giảm thu nhập.
Thì mức hỗ trợ là 1,8 triệu đồng một người một tháng.
Tức là 50% lương tối thiểu.
Trước mắt hỗ trợ 3 tháng 4, tháng 5, tháng 6.
Đồng thời các doanh nghiệp phải bảo đảm nguồn cung.
Chi trả thêm tối thiểu 50% lương tối thiểu hàng tháng.
Nếu doanh nghiệp không đủ nguồn để chi trả tối thiểu 50% lương tối thiểu.
Cho lao động thì thực hiện vay Ngân hàng Chính sách Xã hội Việt Nam.
Với lãi suất ưu đãi.
Ngân hàng Nhà nước có trách nhiệm bổ sung nguồn.
Cho Ngân hàng Chính sách Xã hội Việt Nam.
Đối với hộ kinh doanh cá thể phải tạm ngừng kinh doanh.
Gặp khó khăn nhất do covid mười chín.
Thì hỗ trợ 1 triệu đồng một tháng trong 3 tháng: tháng 4, tháng 5, tháng 6.
Hỗ trợ người lao động tự do không có hợp đồng, mất việc hoặc không có việc làm.
Mức 1 triệu đồng một người một tháng trong 3 tháng, tháng 4, tháng 5, tháng 6.